Được 5 đối tượng gồm Đỗ Hoàng Long sinh năm 2004, trú tại phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, Văn Đình Hiếu sinh năm 2002, trú tại tổ 5 phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm, Ngô Tuấn Quang sinh năm 2003, trú tại phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, Bùi Việt Hà sinh năm 2003, trú tại phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, Đặng Minh Quân sinh năm 2003, trú tại phường Ngọc Lâm, quận Long Biên. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mang theo số hung khí nói trên để giải quyết mâu thuẫn trên mạng xã hội với một nhóm đối tượng khác. Chỉ vì mâu thuẫn trong lúc dọn cơm ăn, Nguyễn Phú Đức đã dùng chân đạp bạn tử vong.
Hiện công an huyện Ea Leo tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Phú Đức, 38 tuổi, chú thị trấn E Răng, huyện E Leo.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Hà Văn Toại ở huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Theo kết quả điều tra, vào ngày 23 tháng 7, Đức được ông Võ Văn Quan thuê đến dãy của gia đình để đào giếng.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, Toại đến nói với Đức dọn bàn để ăn cơm.
Ngay sau đó thì cả hai xảy ra mâu thuẫn rồi lao vào đánh nhau.
Trong lúc giằng co, Toại bị ngã xuống đất, Đức đã dùng chân đạp mạnh vào bụng Toại.
Sau khi đánh nhau thì cả hai đi ngủ, đến trưa ngày hôm sau thì Toại tử vong.
Theo kết quả giám định pháp y, Toại tử vong do bị đứt ruột gây nhiễm trùng.
Sau hơn 3 tháng, công an huyện E Leo đã xác định được Đức là đối tượng có liên quan đến cái chết của Toại.
Nên tiến hành tạm giữ để đấu tranh lấy lời khai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương phối hợp cùng công an thị xã Thuận An.
Đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ án một xác chết được phát hiện cháy đen dưới hố một công trình đang thi công.
Vào khoảng 14 h 30 phút ngày 3 tháng 12, một số công nhân đang làm việc trong dự án công trình xây dựng khu dân cư.
Thì phát hiện một thi thể bị cháy đen nằm dưới hố công trình.
Thuộc phường Bình Chuẩn, thị xã Thuận An. Nhận tin báo, công an tỉnh Bình Dương cùng các đơn vị nghiệp vụ có liên quan.
Đã nhanh chóng có mặt khám nghiệm hiện trường, đồng thời lấy lời khai của nhân chứng.
Hiện công an tỉnh Bình Dương đang khẩn trương làm rõ vụ việc và xác định danh tính của nạn nhân.
Liên quan đến vụ chiếc xe ô tô 16 chỗ biển kiểm soát 60V 8429 đưa đón học sinh.
Làm rơi hai học sinh lớp 4 trường tiểu học Diên Hồng, xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Xảy ra trên quốc lộ 1 vào trưa ngày 29 tháng 11 vừa qua.
Cơ quan chức năng vừa tiết lộ thêm hàng loạt sai phạm.
Theo đó, ngoài việc xe đã hết hạn đăng kiểm từ ngày 16 tháng 11 năm 2019.
Không có phù hiệu xe kinh doanh vận tải, không có hợp đồng.
Cơ quan chức năng còn xác định tài xế sử dụng giấy phép lái xe giả.
Trước đó, khi làm việc với cơ quan công an huyện Trảng Bom và thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Nai.
Tài xế đã cung cấp giấy phép lái xe hạng E.
Nhưng qua xác minh của Sở Giao thông Vận tải thì tài xế Cao Tuấn Việt.
Người điều khiển xe làm rơi hai học sinh còn sử dụng giấy phép lái xe giả.
Và tài xế này cũng thừa nhận đã mua bằng giả với giá 3 triệu 500 nghìn đồng.